Liên tiếp các đường dây mua bán ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia vừa bị lực lượng công an thành phố Đà Nẵng và công an tỉnh Thanh Hóa triệt phá.
Thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trà Văn Công và Đặng Quang Hiếu, hai đối tượng cầm đầu đường dây mua bán ma túy liên tỉnh lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Cùng tăng vật là 9 kg ma túy đá và ketamin.
Ma túy được ngụy trang như những túi trà khô.
Các đối tượng thừa nhận số ma túy này mua tại Quảng Trị đem về Đà Nẵng bán cho các đầu nậu và con nghiện với mục đích kiếm lời.